Năng tìm giúp đưa cháu về nhà. Anh Đàm Văn Hậu trú tại xã Phù Nham, huyện Văn Chấn trước đây cũng đã từng xuất cảnh sang Trung Quốc để lao động làm thuê.
Tuy nhiên, khi mới chỉ sang được một thời gian ngắn, anh đã bị công an Trung Quốc bắt giam và sau đó trao trả về Việt Nam.
Cuộc sống hiện tại vẫn còn nhiều khó khăn vất vả, nhưng anh khẳng định sẽ chỉ làm ăn kiếm sống ngay tại quê nhà.
Chứ không tin vào lời rủ dê lôi kéo của những đối tượng tổ chức xuất cảnh trái phép nữa.
Tuy nhiên không phải ai cũng may mắn được trở về như anh Hậu, mà có không ít người đã phải bỏ mạng tại nơi đất khách quê người.
Cũng với mong muốn đổi đời kiếm được tiền nuôi hai con ăn học, chị Đặng Thị Trung đã mạo hiểm cùng chồng xuất cảnh sang Trung Quốc làm thuê.
Nhưng khi vừa sang đến nơi, chồng chị đã không may mắc bạo bệnh và đột ngột qua đời.
Do vợ chồng chị xuất cảnh lao động trái phép nên việc đưa thi hài chồng về Việt Nam gặp rất nhiều khó khăn.
Chị Trung đã phải vay mượn số tiền gần 200 triệu đồng để hoàn thiện các thủ tục pháp lý và chi phí cho các dịch vụ đi lại.
Cuộc sống vốn đã khó khăn nay lại càng khốn khó hơn gấp bội.
Bởi từ nay chỉ còn mình chị phải lo liệu cuộc sống, nuôi dạy hai con cùng với khoản nợ lớn phải trả.
Qua công tác nắm tình hình quản lý nhà nước về xuất nhập cảnh và các vụ án liên quan xuất nhập cảnh thời gian qua cho thấy.
Hầu hết những công dân này đều còn nhận thức hạn chế.
Nên không những vi phạm quy định pháp luật về xuất nhập cảnh.
Mà nhiều người còn phải gánh chịu những hậu quả hệ lụy về kinh tế, thậm chí cả sức khỏe và tính mạng của mình.
Do đó, việc tìm ra các giải pháp ngăn chặn xuất cảnh trái phép là hết sức cần thiết.
Thưa quý vị, hầu hết những người lao động trái phép sang Trung Quốc đều có hoàn cảnh khó khăn.
Thuộc diện hộ nghèo, vì không có việc làm ổn định nên đã bị rủ dê để vượt biên đi làm thuê.
Khi bị phát hiện nhập cảnh trái phép vào Trung Quốc, người lao động sẽ bị bắt giam.
Đồng thời buộc phải lao động công ích và cuối cùng mới được trao trả về nước.
Nhiều trường hợp họ còn bị co mồi, môi giới đánh đập, ăn chặn tiền công.
Có thể thấy, việc công dân Việt Nam xuất cảnh trái phép sang Trung Quốc làm thuê.
Tuy có thu nhập cao hơn trong nước nhưng luôn tiềm ẩn nhiều rủi ro mà người lao động phải gánh chịu.
Vì xuất cảnh trái phép nên không được pháp luật bảo hộ.
Phải sống chui lủi để trốn tránh sự truy bắt của lực lượng chức năng nước sở tại.
Điều kiện ăn uống sinh hoạt kham khổ, làm việc với cường độ cao.
Đây và đặc biệt là cái thời gian vừa qua.
Tình hình công dân xuất nhập cảnh trái phép trên địa bàn xã Nậm Búng.
Thì nó cũng đang diễn ra hết sức là phức tạp.
Chủ yếu là rơi vào những cái thôn đồng bào dân tộc thiểu số.
Trong đó địa phương là có cái thôn Sầy Lương, thôn Nậm Trọng, thôn Nậm Cẩm.
Thì là ở đây là chiếm cao cái tỷ lệ là công dân xuất nhập cảnh trái phép.
Trước thực trạng trên, Công an tỉnh Yên Bái đã chỉ đạo các đơn vị nghiệp vụ.
Chủ động nắm bắt tình hình, quản lý chặt chẽ những đối tượng có dấu hiệu.
Tổ chức đưa người xuất cảnh trái phép, đồng thời đẩy mạnh công tác tuyên truyền đến người dân.
Tính từ đầu năm 2018 đến nay, lực lượng chức năng đã phát hiện trên 230 vụ.
ba trăm ba mươi trường hợp xuất cảnh trái phép đi làm thuê ở nước ngoài
Trong đó hơn 100 trường hợp bị bắt và trao trả về Việt Nam.
Để giảm tình trạng xuất cảnh trái phép trên địa bàn tỉnh Yên Bái.
Với chức năng là cơ quan quản lý nhà nước về xuất nhập cảnh.
Đơn vị tiếp tục giúp ban giám đốc tham mưu cho lãnh đạo tỉnh.
Chỉ đạo các ban ngành đoàn thể, chính quyền cấp cơ sở.
Thực hiện có hiệu quả chỉ thị của Ủy ban nhân dân tỉnh Yên Bái.
Và đồng thời tạo công ăn việc làm ổn định tại địa phương.
Để thu hút nguồn nhân lực.
Đi làm là nhu cầu hết sức chính đáng của mỗi người dân.
Nhất là ở vùng cao, nơi cuộc sống còn nhiều khó khăn.
Tuy nhiên, việc người dân xuất cảnh trái phép là vi phạm pháp luật.
Tác động không nhỏ đến tình hình an ninh trật tự tại địa phương.
Do vậy mỗi người dân không nên làm trái luật.
Để không phải nhận những hậu quả đáng tiếc cho bản thân và gia đình.
Nhiều chính sách, biện pháp đã được các địa phương thực hiện.
Tuy nhiên, để có được một lời giải cho bài toán vượt biên lao động trái phép.
Ở vùng Tây Bắc là điều không đơn giản.
Nhất là trong bối cảnh điều kiện kinh tế và trình độ nhận thức.
Của người dân ở mỗi địa phương vẫn còn khác biệt.
Để giải quyết triệt để, căn bản, bền vững vấn đề này.
Cần sự vào cuộc chung tay của các cấp, các ngành, các địa phương.
Và đặc biệt hơn ai hết, chính mỗi người đều cần tỉnh táo.
Nắm vững pháp luật và cân nhắc kỹ trước khi xuất cảnh lao động.
Để bảo đảm quyền lợi của mình.